Tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong phần trả lời, nhiều bị cáo đã bày tỏ sự ăn năn hối hận.
Và mong được hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự thừa nhận.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Tám cá nhân là đại diện các doanh nghiệp đã đặt vấn đề nhờ.
Và được bị cáo Hương Lan đồng ý tạo điều kiện giúp đỡ.
Trong việc cấp giấy phép chuyến bay nhanh chóng.
Trong quá trình giải quyết cấp phép các chuyến bay.
Bị cáo Lan đã nhiều lần nhận tiền của đại diện các doanh nghiệp.
Với tổng số tiền 25 tỷ đồng.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Nguyễn Thị Hương Lan thừa nhận sai phạm.
Và bày tỏ sự ăn năn khi việc nhận tiền này là nguyên nhân.
Để các doanh nghiệp lợi dụng tăng giá chuyến bay.
Gây thiệt hại cho công dân, làm mất uy tín của nhà nước.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ban hành kết luận
Ban hành kết luận điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Và đề nghị truy tố các bị can trong vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nguyễn Anh Dũng, anh trai của bà Nhàn, là giám đốc công ty cổ phần bất động sản Phúc Hưng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, cơ quan điều tra đề nghị truy tố 12 bị can khác.
Và hai bị can bị đề nghị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đồng phạm gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố hai bị can liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tại hẻm số 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt làm chết hai người, năm người khác bị thương.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị khởi tố là ông Nguyễn Uy Vũ, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng.
Là đơn vị thiết kế và thi công bờ kè Ta Lui bị sập, và ông Dương Viết Phong, cán bộ giám sát thi công thuộc một đơn vị tư nhân.
Liên quan vụ sạt lở Ta Luy gây hậu quả nghiêm trọng, vào chiều ngày 2 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra những sai phạm tại công trình này.
Và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cho biết đã khởi tố đối tượng Lầu Bá Lì, sinh năm 1994.
Hiện nay đang sinh sống tại Lào về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi nắm chắc tình hình.
Ngày 23 tháng 6 tại km 53 quốc lộ 46A, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương.
Công an huyện Hưng Nguyên đã phối hợp với công an huyện Thanh Chương bắt giữ đối tượng Lầu Bá Lì.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 24.000 viên ma túy hồng phiến, 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Hữu, 19 tuổi.
Mức án tù trung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 22 tháng 12 năm 2022, khi đang nhậu ở nhà bạn thì hết rượu cho nên Hữu đã đến cửa hàng tạp hóa.
Ở xã Phú Bình, huyện Tân Phú để mua bia về nhậu tiếp, nhưng do không đủ tiền trả nên Hữu đã xin thiếu nợ.
Trong quá trình Hữu quay lại thanh toán tiền thì đã xảy ra mâu thuẫn giữa Hữu và chủ cửa hàng.
Hữu chạy về nhà lấy con dao quay lại chém 13 nhát vào người chủ cửa hàng tạp hóa khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hữu đã bị công an bắt giữ.